Chiều ngày 8 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Bộ trưởng Thương mại New Zealand Murray Macaulay đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hy vọng chuyến thăm của Bộ trưởng Murray Macaulay sẽ góp phần thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa quan hệ thương mại song phương.
Đồng thời quan hệ hai nước sẽ phát triển toàn diện, mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị hai nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả để thúc đẩy các lợi ích chung trong APEC và các liên kết kinh tế đa phương khác.
Góp phần để Hội nghị Bộ trưởng Thương mại APEC tổ chức tại Hà Nội từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 5 và các hội nghị bộ trưởng liên quan đạt nhiều kết quả tốt đẹp.
Về Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, Thủ tướng cho rằng trong tình hình hiện nay.
Hai bên cần tiếp tục thảo luận hướng đi theo hướng tự do thương mại có lợi cho hai bên.
Thủ tướng mong muốn Bộ trưởng Thương mại New Zealand và Bộ trưởng Công thương Việt Nam thảo luận kỹ hơn về vấn đề này.
Bộ trưởng Thương mại New Zealand Murray Macaulay phấn khởi nhận thấy quan hệ hợp tác giữa hai nước đang phát triển mạnh mẽ.
Ông cho rằng quan hệ thương mại hai nước đang phát triển tốt đẹp, mang tính bổ trợ cho nhau.
Đồng thời hy vọng mối quan hệ hợp tác này sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong thời gian tới.
Bộ trưởng Murray Macaulay khẳng định hai bên cần đặt mục tiêu đạt gấp đôi kim ngạch thương mại trong thời gian tới.
Do đó, hai Bộ trưởng Thương mại New Zealand và Bộ Công Thương Việt Nam cần làm việc cụ thể để đưa ra những biện pháp thiết thực, hiệu quả.
Là người bạn thân thiết của Việt Nam, New Zealand mong muốn đóng góp vào thành công năm APEC Việt Nam hai nghìn.